Và các bạn, chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Sắc màu dân tộc được phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, Hà Giang, miền đất địa đầu của Tổ quốc với những đỉnh núi hùng vĩ, những cung đường triền dốc và những thung lũng chìm trong mây, những cánh đồng hoa tam giác mạch trải dài ngút ngàn, những dòng sông con suối, những phiên chợ đầy màu sắc với chén rượu ngô cay nồng.
Trong chương trình Sắc màu dân tộc kỳ này, chúng tôi mời quý vị và các bạn đến với vùng đất phía Tây của tỉnh Hà Giang, lên đỉnh núi Chiêu Lầu Thi đầy mây và gió để chiêm ngưỡng phong cảnh bao la, hùng vĩ và đắm mình.
Trong không gian văn hóa đặc sắc của đồng bào Dao Đỏ nơi đây.
Vượt cổng trời, thăm Hoàng Su Phì quê hương tôi, biên giới vùng cao dòng sông chảy, suốt bốn mùa uốn núi với mây bay. Chúng tôi xin mở đầu chương trình bằng những vần thơ chan chứa tình cảm với mảnh đất biên thùy của Tổ quốc. Hoàng Su Phì là một huyện biên giới vùng cao của tỉnh Hà Giang.
Phía Bắc giáp tỉnh Vân Nam Trung Quốc, phía Tây giáp huyện Xín Mần, phía Đông giáp huyện Vị Xuyên, phía Đông Nam và Nam giáp các huyện Bắc Quang và Quang Bình.
Ai đã từng ghé thăm Hoàng Su Phì đều ví vẻ đẹp nơi đây như một thiên đường hoang sơ tiềm ẩn.
Hoàng Su Phì hiện lên lộng lẫy, huyền ảo, hoang sơ, nhưng cũng mộc mạc và gần gũi.
Cảnh quan nơi đây như bức tranh thủy mặc với những thửa ruộng bậc thang chảy tràn từ ngọn núi này sang ngọn núi khác, như những bậc thang nối từ mặt đất lên bầu trời.
Ở Hoàng Su Phì có hai ngọn núi cao nổi tiếng.
Nếu Tây Côn Lĩnh hùng vĩ được ví như nóc nhà vùng Đông Bắc đã đi vào thơ ca, nhạc họa, thì Chiêu Lầu Thi lại nổi tiếng với vẻ đẹp hoang sơ nguyên bản.
Theo tiếng bản địa, Chiêu Lầu Thi có nghĩa là.

Trải qua gần 20 km đường đèo quanh co hiểm trở mới lên được trạm dừng chân. Tiếp tục di chuyển thêm 8 km trên những chiếc xe máy chuyên dụng của đồng bào.
Chiêu lầu thi hiện ra trước mắt chúng tôi với một vẻ đẹp hoang sơ như cô gái miền sơn cước.
Vừa quyến rũ.
Vừa bí ẩn.
Đi cùng chúng tôi có nhà nghiên cứu văn hóa dân gian Triệu Đức Thanh.
Ông là người Dao Đỏ và cũng chính là một người con của đỉnh núi Chiêu Lầu Thi này.
Ông hăng say kể về núi mẹ, về đồng bào dao đỏ, hồn nhiên như cây núi hoa rừng của mình một cách đầy tự hào, hạnh phúc.
Chúng ta đứng ở đây là một ngọn núi.
Để lên được nơi đây thì ngày xưa người ta đã phải đục đường tạo ra thành 9 tầng thang đá để lên đến tới đây.
Ở nơi đây bao giờ lên đây cũng mình sống ở trên tầng mây.
Mây nó thấp hơn cho chúng ta rất là nhiều.
Dưới chân núi Chiêu Lầu Thi, bà con dân tộc Dao Đỏ vẫn luôn gìn giữ và bảo tồn các nét văn hóa đặc trưng của dân tộc mình.
Nên bức tranh cuộc sống đầy màu sắc.
Người Dao còn có các tên gọi khác như Mác, Kim Miền, Kim Mùn, là một dân tộc có dân số đứng hàng thứ 9 trong 54 dân tộc ở Việt Nam.
Họ thường sinh sống ở những vùng lưng trừng núi ở các tỉnh phía Bắc.
Vốn có bản sắc văn hóa riêng biệt và độc đáo.
Tết của người Dao Đỏ cũng mang nhiều nét đặc trưng trong đời sống văn hóa tinh thần của dân tộc mình.
Người Dao đỏ quan niệm họ luôn có các vị thần che chở, đùm bọc giúp đỡ họ vượt qua.
Khó khăn để sinh tồn. Đối với người Dao đỏ, vị thần tối cao nhất là thần lửa. Vì vậy.
Mỗi dịp lễ Tết, người Dao đỏ đều tổ chức lễ hội nhảy lửa với mong muốn lửa sẽ mang lại sự ấm áp.
Mừng cho vụ thu hoạch hoa màu vừa kết thúc hay cầu khấn thần linh phù hộ cho năm mới.
Luôn có được sức khỏe, xua đuổi tà ma, bệnh tật.
Hai ông thầy, một ông thầy thì cũng gọi thần công thổ địa ở nơi đây, bao gồm có thần đá.
Thần rừng về để chứng giám phù hộ cho một cái cuộc tổ chức ở đây. Một ông thầy thứ hai cúng.
Cho phù hộ tức là các thanh niên có thể đi nhảy vào.

Lễ nhảy lửa của người Dao đỏ được diễn ra vào cuối năm hoặc dịp đầu xuân năm mới.
Người Dao đỏ sẽ dâng cúng cơm, gạo, rượu, gà luộc, nước suối, vải mộc màu trắng, hương, vòng bạc, tiền làm bằng giấy bản, đèn hoặc nến.
Đây là những thứ bắt buộc phải có trong phần lễ.
Đến đúng giờ tốt, những đồ lễ được bày ra một chiếc bàn dài trước khoảnh sân rộng, nơi được coi là chỗ trang nghiêm nhất.
Một đống củi to được thanh niên trong bản chuẩn bị sẵn.
Và bài cúng thần lửa, thần rừng được cất lên bằng những câu cầu may cho một năm mới, một cuộc sống bình yên, hạnh phúc, cầu mong mưa thuận gió hòa, muôn nhà khỏe mạnh.
Chủ lễ mong cầu thần lửa mang hơi ấm của mình về sưởi ấm dân làng, về vui cùng lễ hội.
Trong lúc cầu khấn, cũng là lúc người phụ lễ dùng một gióng vầu tre đã được chuẩn bị từ trước, được chẻ đôi, gieo xuống bàn xin âm dương.
Khi hai mảnh tre hay vẩu cùng ngửa hay cùng sấp thì cũng có nghĩa là thần lửa đã đồng ý về vui cùng dân bản.
Còn một sấp một ngửa thì phải xin lại, đến lúc nào được mới thôi.
Qua Tết xong là dịp Tết mới mình gọi là nhảy lửa cái này mình cũng gọi là cầu thần linh về phù hộ mình.
Nhà lưới là nó phù hộ cho mình sản xuất một năm.
Gọi là thu hoạch nhiều vụ thì so mình trồng trọt cái gì cũng lên, cái gì cũng tốt và chăn nuôi cái gì cũng đạt.
Buổi lễ được bắt đầu khi đống củi trở thành một đống than hồng rực cháy.
Những người ngồi hầu lễ, họ lấy que tre gõ liên tục vào những ống vầu và sẵn sàng ngồi xin thần lửa cùng vui nhảy lửa.
Chủ lễ lại tiếp tục gieo quẻ xin âm dương đến khi thần lửa đồng ý.
Những tiếng gõ đều đều từ thanh tre, tiếng trống thúc giục khiến cho thân mình những chàng trai rung lên bần bật, lắc lư mạnh như có ai đang sai khiến.
Họ nhảy lò cò trước bàn thờ rồi lao vào giữa đống than lửa đỏ rực bằng đôi chân trần của mình mà không một chút hoảng sợ.
Họ nhảy và lăn vòng trên đống than hồng khi lửa vẫn còn cháy.
Và khi người đầu tiên được thần lửa đồng ý cho nhảy lửa, cũng là lúc những người khác tiếp tục vào hậu lễ.
Để chờ đến phiên nhảy lửa tiếp theo của mình.
Cứ người này nối tiếp người kia cho đến khi đống than hồng tắt lịm dưới những đôi chân trần của các chàng trai.
Chúng ta vừa mới chứng kiến màn nhảy lửa của đồng bào người Dao đỏ.
Và ngay sau đây thì tôi xin mời quý vị và các bạn gặp gỡ chính những nhân vật chính mà vừa mới có cái màn nhảy lửa này.
Và bây giờ sẽ kiểm tra xem là trên bàn tay hay bàn chân của đồng bào có bị bỏng hay là có bị chấn thương gì hay không.
Xin anh cho biết là bây giờ bàn tay và bàn chân của anh.
Có bị bỏng hay là có bị chấn thương gì sau cái màn nhảy lửa vừa rồi hay không ạ?
Dạ không, đi khi mà nhảy vào thấy hơi mát mát một tí, chả không thấy nóng, không thấy thế nào cả.
Với người Dao đỏ, việc nhảy lửa chính là thể hiện sức mạnh, sức khéo léo và nhanh.
Nhảy lửa chỉ dành cho nam giới và luôn nhận được sự thán phục, ngưỡng mộ của những người xung quanh.
Lễ hội nhảy lửa không chỉ là minh chứng cho sức mạnh, lòng dũng cảm của các chàng trai người Dao Đỏ mà còn là hoạt động văn hóa độc đáo, mang đậm bản sắc.
Ngay sau khi lễ nhảy lửa kết thúc, cũng là lúc phần hội được bắt đầu.
Trong đời sống sinh hoạt của người Dao Đỏ, vật chày và gọi lồng gà là hai trò chơi đặc trưng trong mỗi dịp lễ Tết.
Trò chơi vật chày, tiếng Dao gọi là sở tính tở chùi.
Giữa khu đất trống, thầy cúng đi vòng quanh hai người thanh niên khác đang ôm ghì một thanh gỗ dài, dựng một đầu xuống sát đất.
Mặc dù chỉ là một ống tre, nhưng dường như có một lực đẩy vô hình khiến hai người thanh niên ra sức ghi lại mà vẫn bị nhấc lên khỏi mặt đất.
Rồi ba, bốn người cùng lao vào, ghì giữ cật lực. Cây gậy vẫn bay lơ lửng phía trên mặt đất.
Một lúc sau, cây gậy mới được vật ngã trong tiếng vỗ tay tán thưởng của mọi người.
Nếu lễ nhảy lửa hay trò chơi vật chảy cần nhiều sức mạnh của nam giới, thì trò chơi gọi lồng gà, tìm đồ vật lại có vẻ hợp với phái nữ hơn.
Lông gà là một hình nộm được làm bằng rơm. Sau khi khấn vái xin thần rừng thần núi, hai người phụ nữ một già một trẻ bắt đầu đập.
Lắc chiếc lồng gà nhờ một thanh tre dài, giả làm hai cánh tay của lồng gà.
Người Dao tin rằng lông gà có thể tìm được những thứ đồ dùng đã mất hay bị ai đó giấu đi, hoặc đoán biết được một cách tình cờ những điều thầm kín của mọi người.
Trò chơi gọi lồng gà đã có từ xa xưa với mục đích góp vui trong các dịp lễ hội, cầu cho vụ mùa bội thu và không bị đánh mất tài sản.
Trò chơi dân gian này của người dân tộc.
Dao là có nghĩa là từ xưa nay, ngày xưa ấy thì không mọi người không thể, ví dụ như ai có đồ vật gì rơi thì không thể tìm thấy được.
Cho nên có một câu thần chú để gọi gọi cái này và gọi cái trò chơi này gọi là tên nó là gọi là lớp 2 để về gọi nó về tìm.
Cái đồ mà mất.
Trong đời sống văn hóa tâm linh của người Dao Đỏ, lễ cấp sắc là một trong những nghi lễ quan trọng.
Bởi chỉ những người đàn ông trải qua nghi lễ cấp sắc mới được cộng đồng coi là người trưởng thành, và sau đó mới được phép tiến hành những công việc liên quan đến phong tục tập quán của người Dao đỏ.
Theo tiếng địa phương, cấp sắc gọi là lễ quá tăng hay quá tang.
Quá nghĩa là từng trải hoặc qua thử thách.
Tang là đèn hoặc vật dụng dùng để soi sáng.
Bởi vậy, tên gọi Quá Tang có nghĩa là trải qua.
Lễ soi đèn, soi sáng người được thụ lễ trong tiến trình cấp sắc.
Lễ cấp sắc luôn gắn liền với yếu tố tôn giáo, văn hóa, văn nghệ của người Dao đỏ.
Lúc sống, họ cần phải trải qua lễ cấp sắc.
Có như vậy, họ mới được coi là người trưởng thành và mang gốc con cháu của Bàn Vương, một nhân vật huyền thoại rất nổi tiếng và thiêng liêng của người Dao.
Mọi nghi lễ, việc thờ cúng trong cộng đồng đều do thầy Tào đứng ra làm chủ lễ.
Thầy Tào là chiếc cầu nối duy nhất liên lạc giữa con người hiện tại với thế giới thần linh.
Tục cấp sắc ở trong cái hội cấp sắc này thì cái thứ nhất thì ít nhất phải có một đôi lợn cũng phải khá to đã, khoảng tầm 60-70 cân trở lên.
Ngoài ra thì phải chuẩn bị áo cà sa, rồi là chuẩn bị rượu, rồi là chuẩn bị gạo.
Tất cả mọi thứ.
Xong là trước khi đến cấp sắc này thì cũng phải tìm được cái thầy cúng.
Trước khi làm nghi lễ cấp sắc, các thầy cúng phải tẩy uế xong mới đánh trống mời tổ tiên về dự.
Làm lễ khai đàn nhằm báo cho tổ tiên biết lý do của buổi lễ.
Xin phép thần linh để tổ tiên vượt qua được đèo cao suối sâu, qua các bản làng để về được đúng nhà mình.
Báo cáo với.
Tổ tiên rằng đứa trẻ của gia đình đã đến tuổi trưởng thành.
Cầu mong các vị thần và tổ tiên cho phép làm lễ cấp sắc và phù hộ cho gia đình, cho đứa trẻ trưởng thành.
Trong lễ trình diện, gia chủ mổ lợn để tế lễ tổ tiên.
Tiếp đó, tại lễ thụ đèn, người được cấp sắc phải ăn mặc chỉnh tề ngồi trước bàn thờ.
Hai tay giữ một cây tre, nứa, ngang vai có đục và xuyên một thanh ngang dài vừa tầm vai để thầy đốt đèn, đặt nến để làm lễ.
Người thụ lễ được cấp đạo sắc với 10 điều cấm và 10 điều nguyện.
Điều quan trọng nhất trong các buổi lễ này là cấp pháp danh cho người thụ lễ.
Tên âm của người thụ lễ cũng được ghi luôn trong đó để khi chết về được với tổ tiên.
Người thụ lễ lấy vạt áo để hứng gạo từ thầy cả và cha đẻ.
Sau đó quan sát và bắt buộc phải nhảy theo chỉ dẫn của thầy cúng một số điệu.
người thụ lễ được cấp đạo sắc với mười điều cấm và mười điều nguyện
Trong đó có 10 điều cấm và 10 điều nguyện. Trong ngày cấp sắc, nhiều điệu múa cổ truyền dân gian được trình diễn.
Các điệu múa có thể kéo dài hàng giờ để cả bản đến xem đông vui như chảy hội.
Tất cả đều được linh thiêng hóa và nó đã trở thành như những giá trị đạo đức.
Mà mỗi con người phải gìn giữ và phấn đấu vươn tới.
Đó là chân, thiện, mỹ.

Sung sướng.
Lễ cấp sắc này thường thường cấp sắc là theo dòng họ.
Ví dụ họ Phượng thì khắc của họ Phượng.
Họ Triệu là cấp của họ Triệu.
Chỉ có anh em cái dòng tộc.
Con cháu của.
Hai đôi, có thể 10 đôi, 15 đôi.
Vẫn được, nhưng mà phải do là.
Cái chủ nhà đấy, cái nhà.
Làm cấp sắc đấy nó phải rộng.
Thì mới làm được nhiều đôi.
Người Dao đỏ có phong tục cưới hỏi.
Khá độc đáo. Đó là sau.
Hai lần ăn hỏi mới được kết hôn.
Trong các phiên chợ hay lễ hội.
Của bản làng. Nếu thích cô gái.
Nào thì chàng trai về nói.
Với bố mẹ tới nhà gái.
Hỏi tuổi cô gái mình để ý.
Nếu hợp tuổi nhau.
Thì gia đình chàng trai.
Trao tặng nhà cô gái đồng bạc trắng.
Nhà gái dù muốn.
Gà con hay không thì lần.
Xin hỏi đầu họ cũng đều.
Từ chối nhận đồng bạc trắng ấy.
Một thời gian sau.
Nhà trai lại tới xin ăn hỏi.
Lần hai. Nếu 3 ngày sau đó.
Mà không thấy nhà gái đem trả.
Đồng bạc trắng thì nghĩa là.
Nhà gái đồng ý gả con cho nhà mình.
Gia đình chàng trai.
Chọn ngày lành tháng tốt.
Mang lễ vật tới nhà cô gái.
Nhà gái chỉ được tổ.
Chức một bữa ăn vui.
Vẻ đưa cô dâu về nhà chồng.
Đám cưới thường được kéo dài.
lễ vật gồm một thủ lợn
một con gà luộc một đĩa xôi
màu đỏ một chai rượu

Người Dao quan niệm.
Mọi điều tốt đẹp nhất.
Đều bắt đầu ngay từ buổi sớm mai.
Theo phong tục.
Chú rể không đi đón dâu.
Không được nhìn mặt cô dâu.
Cho đến khi thực hiện xong các nghi lễ tạ tổ tiên.
nhà gái sẽ đưa dâu về nhà trai

Dẫn đầu đoàn đưa dâu.
Là các nghệ nhân thổi kèn, đánh trống.
bên cạnh là cô gái trẻ cầm vặt áo váy cô dâu

Phía sau có người che dù.
Và đoàn người đi theo cổ vũ.
Đưa tiễn cô dâu trong không khí.

Khi đoàn đến gần nơi.
Sẽ dừng lại giữa đường để chỉnh sửa trang phục.
Và đợi đoàn nhà trai đến đón.
Trên đường đi đến nhà trai, cô dâu phải che mặt.
Bởi người Dao đỏ quan niệm không để mặt trời nhìn thấy mặt cô dâu vì sợ mất vía.
Cô dâu sẽ không gặp may trong đời sống sau này.
Đúng giờ đã chọn, đoàn nhà trai gồm đội kèn, trống, trũm trọe, chủ lễ và đại diện nhà trai đến đón dâu.
Sau đó, thầy Mo sẽ cúng trình báo tổ tiên nhà trai.
Rồi thay mặt gia chủ mời tổ tiên về dự và phù hộ cho.
Hai gia đình cùng đôi vợ chồng trẻ.
Bữa tiệc mở đầu cho lễ cưới họ nhà trai diễn ra vui vẻ.
Đội kèn nhập mâm đón cô dâu vào nhà.
Theo cách chọn giờ của người Dao đỏ.
Thì khi cô dâu vào nhà chính phải vào lúc từ 2 đến 11 giờ.
Đó là khoảng giờ tốt nhất cho cô dâu và chú rể sau này.
Phép trừ tà người Dao quan niệm khi cô dâu đi đường.
Có thể các loại ma, ngoại thần bám theo.
Nên trước khi vào nhà thầy Tào.
Phải làm lễ trừ tà quỷ.
Cô dâu được phù dâu che ô và dắt vào trước cửa nhà.
Cô dâu vẫn quay mặt ra ngoài.
Nhà trai lấy một chậu nước.
Trên chậu đặt.
Một con dao.
Một đôi giày mới.
Chuẩn bị ba cành đào hoặc ba cọng danh tươi.
Dùng để đuổi tà.
Thầy miệng ngậm nước phép tào.
Làm phép đuổi tà.
Thầy phù nước ra phía của đoạn cầm ba nhành đào.
Phi từ trong nhà qua trên đầu cô dâu.
Sau đó, cô dâu được đưa vào buồng.
Chậu nước được bê vào đặt dưới gầm giường cô dâu.
Để đó 3 ngày mới đổ đi. Sau các nghi thức chính, gia đình.